Thưa quý vị, thời gian gần đây số vụ chống người thi hành công vụ đang có chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt là sự chống đối đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Điều này thể hiện sự manh động, côn đồ và sự coi thường pháp luật của các đối tượng vi phạm.
Trong 3 tháng đầu năm 2023, toàn quốc xảy ra 28 vụ việc chống người thi hành công vụ.
Làm 10 chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương.
Vâng ạ, những con số rất đáng phải suy ngẫm và không chỉ là số vụ mà còn tính chất mức độ nghiêm trọng.
Thì ngày càng gia tăng và vụ việc đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Long An mới đây.
Khiến một chiến sĩ cảnh sát giao thông hy sinh và hai người dân tử vong đã càng thể hiện rõ.
Tính chất nguy hiểm của thực trạng này.
Vậy khung hình phạt đối với các hành vi chống người thi hành công vụ hiện nay là như thế nào?
Và cần làm gì để ngăn chặn loại tội phạm này?
Trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay có cuộc trao đổi cùng với luật sư Đặng Văn Cường.
Đoàn luật sư Hà Nội. Từ cuối năm 2022 đến nay, số vụ chống người thi hành công vụ đang có chiều.